Thưa quý vị, theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, vào chiều ngày hôm nay mùng 5 tháng 10.
Bão Koinu đã đi vào vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông, trở thành cơn bão số 4 trong năm 2022.
Vào hồi 19 h ngày hôm nay, mùng 5 tháng 10, vị trí tâm bão trên vùng biển phía đông bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 560 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, tức là từ 118 đến 133 km một giờ.
Giật cấp 15, di chuyển theo hướng Tây, tốc độ khoảng 10 km một giờ.
Đến 19 h ngày 6 tháng 10, vị trí tâm bão cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 310 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, giật cấp 13, di chuyển theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km và suy yếu dần.
Vùng biển phía đông bắc của khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 7 đến cấp 10.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 11, 12, giật cấp 15, biển động dữ dội.